Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ban hành nghị quyết đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi
Tố bắt tạm giam đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15. Vậy tại sao việc bắt tạm giam ông Thái phải được Thường vụ Quốc hội đồng ý? Mời quý vị theo dõi những thông tin chi tiết sau đây. Tổng thư ký Quốc hội vừa phát hành thông cáo báo chí cho biết hôm 26 tháng
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1046 đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Ông Dương Văn Thái hiện là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang khóa 15.
Điều 81 Hiến pháp năm 2013 quy định không được bắt, giam giữ, khởi tố đại biểu Quốc hội.
Nếu không có sự đồng ý của Quốc hội hoặc trong thời gian Quốc hội không họp.
Không có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo Điều 37 Luật Tổ chức Quốc hội năm 2014, quy định về quyền miễn trừ của đại biểu Quốc hội.
Không được bắt, giam giữ, khởi tố đại biểu Quốc hội, khám xét nơi ở và nơi làm việc của đại biểu Quốc hội.
Nếu không có sự đồng ý của Quốc hội hoặc trong thời gian Quốc hội không họp.
Không có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc đề nghị bắt giam giữ khởi tố, khám xét nơi ở và nơi làm việc của đại biểu Quốc hội.
Thuộc thẩm quyền của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trường hợp đại biểu Quốc hội bị tạm giữ vì phạm tội quả tang.
Thì cơ quan tạm giữ phải lập tức báo cáo để Quốc hội hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Đại biểu Quốc hội không thể bị cơ quan tổ chức đơn vị nơi đại biểu Quốc hội bãi nhiệm.
Cách chức, buộc thôi việc, sa thải nếu không được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý.
Như vậy, ông Dương Văn Thái là đại biểu Quốc hội khóa 15.
Việc khởi tố bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Phải được sự đồng ý của Quốc hội hoặc trong thời gian Quốc hội không họp.
Phải có sự đồng ý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc đề nghị bắt giam giữ, khởi tố, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với ông Thái.
Thuộc thẩm quyền của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Theo Điều 39 Luật Tổ chức Quốc hội năm 2014, quy định về việc tạm đình chỉ hoặc mất quyền đại biểu Quốc hội.
Trong trường hợp đại biểu Quốc hội bị khởi tố, bị can.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội đó.
Đại biểu Quốc hội được trở lại thực hiện nhiệm vụ quyền hạn đại biểu và khôi phục các lợi ích hợp pháp.
Khi cơ quan có thẩm quyền đình chỉ điều tra, đình chỉ vụ án đối với đại biểu đó.
Hoặc kể từ ngày bản án quyết định của tòa án có hiệu lực tuyên đại biểu Quốc hội đó không có tội.
Hoặc được miễn trách nhiệm hình sự.
Đại biểu Quốc hội bị kết tội bằng bản án quyết định của tòa án thì đương nhiên mất quyền đại biểu Quốc hội.
Kể từ ngày bản án quyết định của tòa án có hiệu lực pháp luật.
Ông Dương Văn Thái sinh năm 1970, quê ở Bắc Giang, có trình độ tiến sĩ kinh tế.
Ông bắt đầu sự nghiệp là cán bộ phòng văn hóa thông tin thể dục thể thao thị xã Bắc Giang từ năm 1989.
Tháng 10 năm 1992 đến tháng 10 năm 1998, ông là cán bộ Phó Chi cục trưởng Chi cục Thuế thị xã Bắc Giang.
Sau đó ông làm Phó trưởng phòng quản lý thuế doanh nghiệp ngoài quốc doanh, Cục Thuế tỉnh Bắc Giang.
Phó Tri cục trưởng rồi được bổ nhiệm làm Tri cục trưởng Tri cục Thuế thị xã Bắc Giang.
Năm 2006, ông Dương Văn Thái trở thành Thành ủy viên Ủy ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Giang.
Sau đó ông lần lượt đảm nhiệm các chức vụ tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Tháng 10 năm 2020, ông được bổ nhiệm làm Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, sau đó là Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Từ tháng 7 năm 2021 tới nay, ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang, Tổ trưởng Tổ Đảng tháng 7 năm 2021, Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Năm 2022, tỉnh Bắc Giang ban hành quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Ông Thái được bổ nhiệm làm trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Trước đó, ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội cũng bị cơ quan điều tra bắt tạm giam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi do liên quan đến vụ án Tập đoàn Thuận An.
Ngày 22 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, kiêm trợ lý Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Ông Phạm Thái Hà bị điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Quyết định khởi tố bị can đối với ông Phạm Thái Hà được cơ quan điều tra ban hành ngày 21 tháng 4.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Phạm Thái Hà.
Ông Phạm Thái Hà quê ở Thái Bình, có học vị tiến sĩ kinh tế, là kiểm toán viên hành nghề Việt Nam CPA, chuyên về lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ông Phạm Thái Hà từng trải qua các vị trí Thư ký Tổng Kiểm toán Nhà nước, Thư ký Bộ trưởng Bộ Tài chính, Hàm Vụ trưởng.
Thư ký của trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trợ lý Bí thư Thành ủy Hà Nội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, ông Phạm Thái Hà bị bắt trong quá trình cơ quan điều tra mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Tập đoàn Thuận An.
Liên quan đến vụ án này, ngày 15 tháng 4, Bộ Công an thông tin cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Ông Nguyễn Duy Hưng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Cùng thời điểm đó, C03 ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Hoàng Thế Du.
Trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ.
Ông Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Thuận An, bị C03 khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam hai cán bộ của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông nông nghiệp tỉnh Bắc Giang.
Gồm Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc ban và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc ban.
Cả hai bị can trên bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, riêng ông Thạo bị điều tra thêm tội nhận hối lộ.
Trung tướng Sô cho biết thêm, hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Công ty cổ phần Tập đoàn Thuận An hay còn gọi là Thuận An Group, tiền thân là Công ty cổ phần Phát triển Xây dựng và Thương mại Thuận An.
Thành lập từ năm 2004 do ông Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch.
Doanh nghiệp này hoạt động trong lĩnh vực đầu tư xây dựng công trình hạ tầng kỹ thuật, kinh doanh mua bán điện, năng lượng tái tạo, bất động sản.
Những năm gần đây, Thuận An trúng hàng chục gói thầu xây lắp trên toàn quốc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thuận An tham dự cải tạo môi trường kênh Tham Lương, Bến Cát, rạch nước lên.
Làm một số gói thầu vành đai 3, hầm chui nút giao Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Tại Hà Nội, Thuận An tham gia sửa chữa cầu Thăng Long năm 2020, cầu Vĩnh Tuy 2.
Tại Bắc Giang, doanh nghiệp tham gia liên danh xây dựng cầu Đồng Việt với tổng mức gần 1.500 tỷ đồng.
Ngoài ra, tập đoàn này còn tham gia xây cầu Cửa Hội qua sông Lam, Nghệ An, Hà Tĩnh, cầu Máy Trai, Hải Phòng.
Cao tốc Tuyên Quang Hà Giang, liên danh Thuận An thi công 7 km.
Sau khi khởi tố vụ án xảy ra tại tập đoàn Thuận An, C03 đã yêu cầu hàng loạt địa phương như Đắk Lắk, Phú Yên.
Cung cấp hồ sơ liên quan đến các gói thầu của Thuận An.